chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Y tế phường xã nơi lưu trú để được hướng dẫn và làm xét nghiệm SARS-CoV-2 miễn phí, phát hiện sớm nguy cơ mắc COVID-19. Từ đầu đợt dịch thứ tư tới hết ngày 9 tháng 11.
Thành phố Hà Nội ghi nhận tổng số 5.326 ca covid mười chín.
Gồm 2.122 trường hợp phát hiện ngoài cộng đồng.
Và 3.204 người được cách ly từ trước.
Một tuần gần đây, mỗi ngày thành phố có trung bình khoảng trên 100 ca nhiễm mới.
Trong đó số ca cộng đồng rất lớn.
Số nhiễm lớn nhất là ngày 9 tháng 11 với 222 ca covid mười chín.
F cộng đồng.
Địa bàn thành phố đang có 12 ổ dịch diễn biến phức tạp.
Gồm ổ dịch Phú Đô, Nam Từ Liêm.
Đường Bưởi Cống Vị Ba Đình.
Đường Trần Duy Hân, Cầu Giấy.
Thủ Lệ, Ngọc Khánh, Ba Đình.
Phú La, Hà Đông, chợ Ninh Hiệp, Gia Lâm.
Kho hàng Shopee khu công nghiệp Đại Tư, Long Biên.
Yên Xá, Tân Triều, Thanh Trì.
Phú Vinh, An Khánh, Hoài Đức.
Nam Dư, Lĩnh Nam, Hoàng Mai.
Bạch Trữ, Tiến Thắng, Mê Linh.
Và Sài Sơn, thị trấn Quốc Oai.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết.
Trong mấy ngày gần đây.
Hà Nội liên tục phát sinh những cái f trong cộng đồng.
Không rõ nguồn lây.
Đặc biệt, trong ngày 9 tháng 11.
Thành phố ghi nhận 222 ca dương tính với sars cov hai.
Trong đó có 105 ca ngoài cộng đồng.
Dự báo, tình hình dịch bệnh còn diễn biến rất phức tạp và khó lường.
Tại phiên chất vấn của Quốc hội ngày 10 tháng 11.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà.
Trao đổi về công tác cách ly F1 của Hà Nội.
Theo bà Hà, hiện tại.
Nghị quyết 28, quyết định 4800 và các văn bản hướng dẫn của Bộ Y tế.
Phụ thuộc vào diễn biến tình hình dịch bệnh.
Năng lực y tế, năng lực triển khai các khu cách ly tập trung.
Xem xét các điều kiện cách ly tại nhà.
Từng địa phương sẽ chủ động đưa ra các giải pháp phù hợp.
Về công tác phòng chống dịch bệnh.
Với mục đích là đảm bảo an toàn sức khỏe tốt nhất cho người dân.
Và phòng chống sự lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Hà Nội luôn thực hiện nghiêm túc sự chỉ đạo của chính phủ.
Của Bộ Y tế về việc thực hiện công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là công tác cách ly, điều tra truy vết.
Quản lý người đi từ vùng có dịch về và quản lý cách ly F1, bà Hà nói.
Theo bà Hà, trong mấy ngày gần đây.
Hà Nội liên tục phát sinh những cái f trong cộng đồng.
Không rõ nguồn lây, đặc biệt trong ngày 9 tháng 11.
Thành phố ghi nhận 222 ca bệnh, trong đó có 105 ca ngoài cộng đồng.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Dự báo tình hình dịch bệnh của Hà Nội sẽ diễn biến rất phức tạp và khó lường.
Trên cơ sở diễn biến tình hình dịch bệnh.
Hà Nội sẽ tiếp tục có những điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch.
Các biện pháp cách ly đảm bảo vừa thực hiện đúng các quy định tại nghị quyết 128.
Vừa phù hợp thích ứng linh hoạt với tình hình cụ thể của địa phương.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Dự kiến Hà Nội sẽ thành lập 508 trạm y tế lưu động.
Trong đó có 20 trạm y tế xã được đặt tại khu công nghiệp, khu chế xuất.
Thời gian qua, nhiều trạm y tế lưu động trên địa bàn thành phố đã được kích hoạt.
Và tổ chức diễn tập với các tình huống giả định khi xuất hiện các chùm ca covid mười chín trong khu dân cư.
Với các tình huống giả định được đặt ra, các buổi diễn tập diễn ra thành công.
Đáp ứng được các yêu cầu về quản lý, theo dõi và chăm sóc người nhiễm covid mười chín.
Đáp ứng khi công nhân có triệu chứng nghi ngờ mắc covid mười chín.
Phản ứng khi người dân mắc.
Virus SARS-CoV-2 có diễn biến nặng cần xử lý kịp thời khám chữa bệnh thông thường cho người dân.
Theo đánh giá, các trạm y tế lưu động tại nhiều quận huyện đã đảm bảo đầy đủ về nguồn nhân lực.
Cơ sở vật chất, trang bị đầy đủ các bình oxy, thuốc theo danh mục, v v.
Tất cả đều đáp ứng yêu cầu.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, tại thủ đô Hà Nội, các ca mắc mới vẫn liên tiếp được phát hiện.
Nguy cơ bùng dịch vẫn luôn thường trực.
Chính vì vậy, mỗi chúng ta cần nâng cao cảnh giác và tuân thủ theo những quy định phòng chống dịch của chính quyền địa phương.
những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.